hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thuê trọ tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Một mình ông Nam nuôi ba người con trai, 2 tuổi, 3 tuổi và 4 tuổi.
Hàng ngày ông Nam chở ba người con trong lồng sắt phía sau xe ba bánh để đi bán vé số kiếm sống.
Ngay sau khi clip được đăng tải đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Ngoài những ý kiến lên án hành vi trên, một số khác cho rằng vì quá áp lực trong cuộc sống mới dẫn đến sự việc như vậy.
Tài khoản Bùi Thịnh bình luận.
Có chăng là sự uất ức, giận dỗi rồi mất bình tĩnh, trút giận lên con của mình.
Đáng lên án nhưng hoàn cảnh đơn chiếc, cần được hỗ trợ để cuộc sống nhẹ nhàng hơn.
Hai tài khoản Cao Thị Trịnh đặt câu hỏi, cứ áp lực là được lôi con ra đánh hay gì?
Tài khoản Bích Trâm thì chia sẻ, thật là không ủng hộ việc bạo hành trẻ nhỏ, nhưng người cha cũng thật sự quá bộn bề lo toan.
Chăm một đứa trẻ là cả một hành trình.
Trên vai anh ta là gánh nặng cơm áo gạo tiền và ba con, xung quanh lại không có người thân đùm bọc.
Sáng ngày 30 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Vụ việc người cha đánh con trai trong lồng sắt đã bàn giao cho công an điều tra.
Đồng thời đưa bé đi giám định thương tích để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vị này chia sẻ thêm, ngay sau khi nhận được thông tin cha đánh con xảy ra trên địa bàn.
Phường đã chỉ đạo ngành chức năng xuống thăm hỏi và định hướng cho các bé đi học.
Phương cũng yêu cầu người cha ký cam kết không tái phạm.
Tới chiều ngày 30 tháng 3, Ủy ban nhân dân phường Thuận Giao đã có báo cáo nhanh về vụ việc.
Theo đó, ông Hoàng Nam, 45 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, người đánh con trai trong lồng sắt.
Bị người dân quay lại rồi đăng tải lên mạng xã hội có hoàn cảnh khó khăn.
Vợ ông Nam đã bỏ đi 2 năm, để lại ba con trai cho người này nuôi.
Ông Nam thừa nhận đã đánh con trai mình vì bé còn nhỏ nên rất hiếu động.
Ủy ban nhân dân phường Thuận Giao đã yêu cầu ông Nam ngừng ngay hành vi đánh con.
Và cam kết không để xảy ra tình trạng tương tự trong thời gian tới.
Ubnd phường cũng đã chỉ đạo cán bộ công chức văn hóa xã hội.
Phụ trách công tác trẻ em, các đoàn thể phường và khu phố Bình Thuận 2.
Nơi ông Nam thuê trọ, hỗ trợ quan tâm giúp đỡ người đàn ông này ổn định cuộc sống.
Để có điều kiện chăm sóc các con tốt hơn.
Trước đó, hồi giữa tháng 3 vừa qua cũng xảy ra vụ việc cha dượng bạo hành trẻ nghiêm trọng.
Ngày 12 tháng 3, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh một bé trai bị đánh đập dã man.
Hình ảnh được camera an ninh trong phòng khách nhà dân ghi lại.
Bé trai nằm giữa nhà, lúc này người đàn ông lao tới dùng chân đạp mạnh vào vùng bụng của bé trai.
Bé trai ôm đầu khóc thảm thiết, xong người đàn ông không dừng lại mà tiếp tục đá, đạp vào người bé.
Vụ việc khiến dư luận phẫn nộ, lên án hành vi bạo hành trẻ dã man của người đàn ông.
Vụ việc được xác định xảy ra tại một nhà dân trên địa bàn phường Tân Thiện.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vào tối ngày 8 tháng 3 vừa qua.
Người bị bạo hành là bé LTA 9 tuổi.
Người đàn ông có hành vi bạo hành là cha dượng của LTA, tên Lê Đức Thắng, 42 tuổi, ngụ phường Tân Thiện.
Bé LTA nhập viện vào trưa ngày 9 tháng 3 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Với chẩn đoán đa chấn thương phần mềm và ra viện vào trưa ngày 11 tháng 3.
Chiều ngày 12 tháng 3, Công an thành phố Đồng Xoài, Bình Phước đã bắt khẩn cấp Lê Đức Thắng, 42 tuổi.
Ngụ phường Tân Thiện, để điều tra về vụ đánh đập con riêng của vợ cũ.
Bước đầu tháng 2, LTA 9 tuổi là con riêng của chị DTH 42 tuổi.
Vợ cũ của Thắng. Thắng và vợ đã ly hôn nhưng sau đó quay lại với nhau.
Chiều tối ngày 8 tháng 3, Thắng cùng bạn bè nhậu, thấy cháu A cầm điện thoại của mình chạy ngoài đường.
Thắng ra lấy lại rồi liên tục đấm đá vào đầu người của bé trai.
Đặc biệt, đây không phải là lần đầu Thắng đánh con riêng của vợ.
Có lần thấy Thắng đánh con trai, chị Hờ đã can ngăn.
Khi biết con tiếp tục bị đánh, chị đã cùng con rời khỏi nhà.
Tương tự tháng 11 năm 2023, tại Đồng Nai cũng xảy ra vụ việc cha bạo hành con 5 tuổi dã man.
Được biết, vào năm 2018, Dương Nguyễn Bình Minh, 23 tuổi, ngụ xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Kết hôn với chị D và có một con chung.
Do mâu thuẫn, Minh và vợ ly hôn, Minh giành quyền nuôi con và đưa về sống chung với mẹ ruột tại xã Phú Đông.
Ngày 20 tháng 10 năm 2023, Minh dùng dây sạc điện thoại đánh con trai 5 tuổi vào phần mông, chân, tay và đầu.
Vì bực tức chuyện con không chịu học bài.
Tiếp đó, Minh còn dùng sẻng nhôm xảo thức ăn đánh nhiều lần vào phía sau lưng và lòng bàn tay trái của.
Việc Minh đánh con đã gây nhiều vết thương bầm tím trên khắp thân thể và miệng.
Ngày 21 tháng 10, bà nội phát hiện cháu có nhiều vết bầm trên người, đã trình báo cho công an.
Sau đó Minh đã ra đầu thú.
Công an cũng đang làm rõ các vụ bạo hành trước đó của Minh với con trai.
Cha mẹ không hề có quyền đánh con như mọi người vẫn nghĩ.
Các bậc cha mẹ thường quan niệm rằng con mình đẻ ra nên mình có quyền được đánh con.
Và việc đánh con chỉ là một cách để thể hiện sự yêu thương, quan tâm, chỉ là đang dạy dỗ con cái mà thôi.
Thế nhưng bởi đây là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm.
Nên tùy vào mức độ tính chất của vụ việc đánh con.
Cha mẹ có thể bị xử phạt hành chính hoặc nặng hơn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quyền bất khả xâm phạm về thân thể quy định tại Hiến pháp 2013 của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về thân thể, được pháp luật bảo hộ về sức khỏe, danh dự và nhân phẩm.
Không bị tra tấn, bạo lực, truy bức, nhục hình hay bất kỳ hình thức đối xử nào khác.
Xâm phạm thân thể, sức khỏe, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Ngoài ra, theo quy định của Luật phòng chống bạo lực gia đình 2005.
Nêu rõ các hành vi bị cấm, gồm hành hạ, ngược đãi, đánh đập.
Hoặc những hành vi khác xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng, danh dự nhân phẩm của các thành viên trong gia đình.
Điều 69 Luật Hôn nhân và Gia đình 2014 quy định về quyền và nghĩa vụ của cha mẹ đối với con cái.
Theo đó, cha mẹ phải có nghĩa vụ yêu thương, tôn trọng ý kiến của con.
Chăm lo giáo dục trông nom, nuôi dưỡng, chăm sóc cho con.
Như vậy có thể thấy, mọi hành vi đánh đập, ngược đãi, hành hạ con cái của cha mẹ đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Bởi trẻ em là đối tượng mỏng manh, dễ bị tổn thương và không thể tự bảo vệ mình.
Theo quy định tại Điều 27, Nghị định 144/2013 NDCP.
Một người sẽ bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng nếu gây tổn hại về sức khỏe đối với trẻ em.
Gây tổn thương về mặt tinh thần, dùng các biện pháp trừng phạt để dạy trẻ em.
Làm trẻ em tổn thương đau đớn về thể xác và tinh thần.
Ngoài ra, Điều 49 Nghị định 167 2013 NDCP cũng có quy định về việc phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 1,5 triệu đồng.
Đối với hành vi đánh đập gây thương tích cho các thành viên trong gia đình.
Không chỉ bị xử phạt hành chính, nếu cha mẹ đánh đập con cái còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về các tội sau đây.
Tội hành hạ người khác, điều 140 Bộ luật hình sự 2015, với khung hình phạt cao nhất là 3 năm tù giam.
Tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Điều 185 Bộ luật hình sự năm 2015 với khung hình phạt cao nhất là 5 năm tù giam.
Ngoài ra, nếu bị ngược đãi, thường xuyên bị đối xử tàn ác, làm người đó tự sát.
Thì có thể bị phạt tù cao nhất là 12 năm tù giam do phạm tội bức tử quy định tại điều 130 Bộ luật hình sự.

tội hành hạ người khác điều một trăm bốn mươi bộ luật hình sự hai nghìn mười năm với khung hình phạt cao nhất là ba năm tù giam